Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, bị can Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1967, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính.
Bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáu bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm.
Nguyễn Thị Thu Phong, sinh năm 1962, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận.
Đặng Hoài Nhân sinh năm 1965.
Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn Sổ số Kiến thiết Bình Thuận, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nam Hưng, sinh năm 1980, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Phạm Duy Cường, sinh năm 1974, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nguyên phó trưởng phòng phụ trách phòng kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Lê Anh Huy, sinh năm 1977, trưởng phòng hành chính tổng hợp, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên 3 lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B, nay là đường Võ Nguyên.
Giáp Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng, giá năm 2000.
Tuy nhiên, UBND tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này, mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo kéo dài từ năm 2013 đến năm 2017.
Năm 2017, UBND tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá.
Ba lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ năm hai nghìn.
Và sau khi bắt giam ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận và 6 người khác.
Thì sáng nay ngày 13 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã đến khám xét nhà của một số bị can liên quan trong vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nguyễn Văn Phong.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, nằm trên đường Bùi Thị Xuân, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Việc khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Văn Phong tiến hành có sự tham gia chứng kiến của người nhà bị can và đại diện địa phương.
Trước đó vào 8 giờ sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu tri cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận trên đường Lê Lợi.
Việc khám xét có sự chứng kiến của chính quyền địa phương và vợ ông Cho.
Trong ngày hôm nay, dự kiến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại.
Trong vụ án xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát II.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố ông Phạm Thanh Tùng, 43 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Chứng khoán Chí Việt về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings, công ty cổ phần Louis Capital, công ty cổ phần Louis Land.
Và công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Và đồng phạm trong việc thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu tập đoàn Louis Holdings.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Hà Giang phát hiện tại địa bàn các huyện như là Vị Xuyên, Bắc Quang và thành phố Hà Giang.
Có nhóm đối tượng câu kết hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Thế Lữ, thường gọi là Lữ Cá Chép.
Chú tại xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang và Trần Văn Tâm, thường gọi là Tâm Điên, chú tại xã Tân Thành, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Lực lượng công an xác định Nguyễn Thế Lữ và Trần Văn Tâm đã câu kết với một số đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Với mức lãi suất từ 3 đến 10.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương là 109,5% đến 365% một năm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan chức năng đã thu giữ 9 ống tuyếp sắt cắt vát nhọn đầu.
Một dao nhọn cùng nhiều giấy tờ, sổ sách có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Qua điều tra ban đầu xác định với các thủ đoạn hết sức tinh vi trong hoạt động cho vay, nhắc nợ hay là quản lý thu lãi.
Thì các đối tượng trên đã cho vay trên 6,8 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền là trên 3,9 tỷ.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã vào cuộc xác minh vụ việc nữ nhân viên sân golf BRG Đà Nẵng bị khách dùng gậy golf đánh nhập viện.
Vị khách chơi golf nghi có hành vi dùng gậy golf đánh vào người nạn nhân là ông Nguyễn Viết Dũng, sinh năm 1978.
Qua tìm hiểu, ông Nguyễn Viết Dũng hiện là thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Quảng.
Tập đoàn này hoạt động trong ngành xây dựng và bất động sản tại tỉnh Quảng Nam.
Ông Nguyễn Viết Dũng hiện là đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Theo sự chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận thì chúng tôi có giao cho công an phường xác minh sự việc.
Cơ bản hiện nay là cái sự việc đang tiến hành xác minh thông tin giữa hai bên.
Hồ sơ sẽ chuyển cho các cơ quan chuyên môn của công an quận thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ việc này, luật sư Phạm Ngọc Hải, đoàn luật sư thành phố Đà Nẵng.
Cho rằng cơ quan công an cần vào cuộc để điều tra làm rõ việc ông Dũng có thực hiện hành vi gây thương tích cho người khác hay không.
Nguyên nhân, động cơ của việc gây thương tích là gì?
Cơ quan điều tra thì cần vào cuộc để mà làm rõ, xác minh là có cái hành vi gây thương tích đó hay không.
Là cái thứ nhất. Cái thứ hai là xác minh thử là cái tỷ lệ thương tật là bao nhiêu phần trăm.
Và cái động cơ, cái mục đích, cái bối cảnh lúc mà thực hiện cái hành vi là như thế nào để mà truy cứu trách nhiệm theo quy định pháp luật.
Cần lưu ý rằng đối với cái vật mà dùng để.
Gây thương tích là cái gậy đánh golf.
Thì cái gậy đánh golf này là một cái vật rất là cứng và chắc.
Và khi mà nó tác động vào những cái vị trí trọng yếu trên cơ thể thì gây sát thương rất là cao.
Cho nên là đây có thể xác định được là một hung khí nguy hiểm.
Cho nên là nếu mà là hung khí nguy hiểm thì chỉ cần tỷ lệ thương tật dưới 11%.
Thì cũng có thể truy cứu trách nhiệm hình sự được rồi.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các cơ quan liên quan của tỉnh.
Vào cuộc làm rõ và yêu cầu ông Nguyễn Viết Dũng.
nguyễn vích dũng báo cáo cụ thể
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới quý khán giả trong những bản tin tiếp theo.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch lên đến gần 2.000 tỷ đồng.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh triệt xóa thành công.
Khởi tố 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Nhóm 8 đối tượng có liên quan đến vụ đánh bạc nói trên gồm.
Nguyễn Công Anh.
Trần Mạnh Hà.
Nguyễn Viết Tuấn.
Trần Trọng Đức.
Phan Khắc Bình.
Trần Văn Công.
Lưu Ngọc Cương.
Đỗ Phi Hoàng đã bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó Nguyễn Công Anh là đối tượng cầm đầu sử dụng quản lý tài khoản cấp độ Supermaster siêu tổng đại lý từ năm 2018.
Tài khoản này có 1.825.000 điểm, tương đương 73 tỷ đồng.
Tích lũy kế từ khi hoạt động đến nay với số tiền giao dịch gần 2.000 tỷ đồng.
Hai bị can Nguyễn Công Anh và Trần Văn Công bị tạm giam.
Các đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú. Pháo trà trộn vào trong hàng hóa tiêu dùng, pháo cất giấu trong các thùng hoa quả, pháo in giả nhãn hiệu Bộ Quốc phòng. Pháo được phát hiện, bắt giữ từ vài kg.
Tự sản xuất thủ công. Những hành vi vi phạm liên quan đến pháo đang phức tạp và khó lường. Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2000.
Cứ đến hẹn lại lên, vào dịp cuối năm, hoạt động thu gom, vận chuyển, tập kết pháo nổ lại có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Hoạt động này đang gia tăng và diễn biến phức tạp từ địa bàn các tỉnh biên giới đến bên trong nội địa nước ta.
Với nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Từ địa bàn các tỉnh ra biên giới, các đối tượng đang dùng mọi thủ đoạn nhằm đưa pháo từ các nước vào nội địa tiêu thụ.
Đây là một khoang.
Ô tô tự chế thành hai ngăn, ngăn bên trong nhằm mục đích giấu pháo nổ, ngăn ngoài chất đầy hoa quả.
Thủ đoạn này được hai đối tượng Nguyễn Văn Tiến và Hồ Mạnh Hùng sử dụng để vận chuyển hơn 2,5 tạ pháo nổ.
Từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu thụ trong dịp Tết.
Còn đây là thủ đoạn của nhóm đối tượng vận chuyển gần 7 tấn pháo từ Trung Quốc vào Việt Nam tiêu thụ.
Pháo được đóng vào các thùng đựng hoa quả in chữ Trung Quốc để vận chuyển chót lọt qua cửa khẩu.
Em mua của một người bên Lào.
Thì xong rồi.
Có người em đi ra đây mua hoa quả thì có người họ đặt mua hoa quả của em.
Xong bắt đầu em sẵn thể công thì em mua thêm ở bên Lào thì em đem về ở đây cho người ta.
Tôi có được anh Đồng và anh Tiến nhờ sang thuê xe nâng để vận chuyển pháo từ trên xe container xuống kho.
Và trong số lượng pháo đấy thì tôi nhìn thấy là pháo đựng trong thùng bìa cắt tông.
Có in hình quả táo.
Chữ Trung Quốc.
Đó là tình hình mua bán vận chuyển pháo tại địa bàn các tỉnh biên giới.
Còn ở trong nước thì sao?
Đối tượng Ngô Ngọc Định sinh năm 2006, trú tại xã Bản Ngoại, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ về hành vi sản xuất pháo nổ.
Tại nhà mình, Định tự nhồi thuốc pháo vào từng cuộn giấy dạng ống, dùng keo dán ngòi nổ.
Và kết thành băng pháo nổ dài khoảng 2 mét với hai loại pháo to nhỏ khác nhau.
Sau khi sản xuất pháo nổ thành công, Định đăng tin bán pháo trên mạng internet.
Và chuyển hàng cho khách theo thông tin và giá cả đã thỏa thuận.
Đây là những vụ việc điển hình cho thấy tình hình tội phạm mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Thực tế này đang đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các ban ngành.
Và lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Trước tình hình phức tạp về hoạt động buôn bán pháo nổ, công an các đơn vị địa phương.
Chủ động vào cuộc nhận định những diễn biến của loại tội phạm này và có phương án đấu tranh hiệu quả.
Tại các địa phương, nhiều đối tượng đường dây ổ nhóm có hành vi mua bán tàng trữ pháo nổ.
Đã bị phát hiện bắt giữ.
Và từ nay đến cuối năm, thực hiện đợt cao điểm phòng ngừa ngăn chặn đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về pháo trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai nhiều phương án, trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền.
Để người dân nói không với pháo nổ.
Theo thống kê, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã phát hiện bắt giữ gần 3.000 vụ.
Với 3.500 đối tượng, giảm 40,4% số vụ và giảm gần 40% số đối tượng so với cùng kỳ năm 2021.
Thu giữ gần 38 tấn pháo các loại.
Theo đó, trong dịp Tết Nhâm Dần năm 2022 vừa qua, các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Đã giảm mạnh so với những năm trước đây.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Lực lượng công an đang triển khai thực hiện đợt cao điểm với nhiều giải pháp đồng bộ và quyết liệt.
Để triển khai thực hiện hiệu quả từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Thì ngay trong tháng 8 vừa rồi, chúng tôi đã có văn bản chỉ đạo chung yêu cầu công an các địa phương.
Phải xây dựng kế hoạch cụ thể, phối hợp với các lực lượng, trong đó đặc biệt là lực lượng biên phòng.
Lực lượng hải quan để ngăn chặn nguồn pháo ngay từ tuyến biên giới.
Không cho thẩm lậu ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, đối với nguồn pháo trong nước thì lực lượng công an cũng đã tổ chức tuyên truyền sâu rộng.
Đến các tầng lớp, nhất là học sinh và sinh viên, để các cháu nhận thức được cái mức độ nguy hiểm của pháo.
Trong đợt cao điểm này sẽ lấy tuyên truyền vận động là nhiệm vụ trọng tâm.
Coi đây là nội dung quan trọng, xuyên suốt nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật của cán bộ và người dân, tuyệt đối không sản xuất mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ pháo nổ. Trong 2 tháng gần đây thì các đơn vị địa phương trong toàn quốc đã bắt được trên 70 vụ liên quan đến pháo nổ. Số lượng pháo thu giữ được khoảng trên 20 tấn pháo. Trong đó có những các cái vụ mà thu được số lượng pháo rất lớn, gần 7 tấn một vụ. Theo quy luật thường hàng năm thì là cái thời điểm mà tội phạm.
Các vi phạm về buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo nổ sẽ diễn ra ngày càng phức tạp hơn.
Chính vì vậy thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng đã tham mưu cho Bộ.
Có các cái văn bản để chỉ đạo các đơn vị công an các địa phương triển khai quyết liệt.
Trong thời gian từ nay đến trước, trong và sau Tết đảm bảo là an toàn, trật tự trong trước, trong và sau Tết.
Nhằm nâng cao hiệu quả trong triển khai thực hiện đợt cao điểm.
Công an địa phương đã giao chỉ tiêu cụ thể, theo đó 100% địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Không để xảy ra tình trạng đốt pháo trái phép tràn lan trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Tất cả các giải pháp nhằm hướng đến đảm bảo cho người dân đón một năm mới trong sự bình yên và an toàn.
Thời gian qua tại tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra nhiều vụ các đối tượng xấu lợi dụng lòng tin của người dân.
Để thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật gây thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Ngay sau đây, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Hứa Thanh Quý, sinh năm 1993, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 10, Hứa Thanh Quý đến một công ty cho thuê xe tự lái trên địa bàn phường 1.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu để thuê một chiếc ô tô.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Hứa Thanh Quý đem chiếc ô tô này cầm cho người khác.
Ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng với số tiền 130 triệu đồng.
Sau đó Hứa Thanh Quý dùng số tiền này tham gia đánh bạc trên mạng.
Còn đây là Trương Thị Thùy, sinh năm 1981, ngụ xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Người vừa tuyên bố bể hụi với số tiền lên đến 2,5 tỷ đồng cách đây không lâu.
Từ năm 2014, Trương Thị Thủy bắt đầu mở các dây hụi và mời gọi người dân trên địa bàn tham gia chơi hụi.
Với các hình thức như hụi tháng, hụi nửa tháng, hụi 10 ngày.
Đến năm 2018, một số hụi viên đã hốt hụi không đóng tiền hụi chết hoặc đóng trễ.
Dẫn đến Trương Thị Thùy mất cân đối về tài chính, không có khả năng lấp tiền hụi.
Lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Trương Thị Thủy đã mạo danh các hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi khống cho hụi viên nhằm chiếm đoạt số tiền trên 2,5 tỷ đồng. Trước tình hình tội phạm lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh diễn biến tương đối là phức tạp, thì lực lượng cảnh sát điều tra công an Bạc Liêu đã tập trung điều tra làm rõ nhiều vụ án lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản với số tiền lớn, có vụ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Có thể thấy hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự tin tưởng của người dân.
Để thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Không chỉ là các hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản như các sự việc trên.
Mà còn rất nhiều hình thức khác giả danh công an, giả danh cán bộ nhà nước.
Lừa đảo bán hàng, lừa đảo qua các.
Hình thức tặng quà.
Dự báo thì trong thời gian tới thì tình hình tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản sẽ còn diễn biến phức tạp, nhất là trong lĩnh vực hụi.
Và trên không gian mạng.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong việc thực hiện các cái giao dịch dân sự.
Mua bán, thế chấp, cầm cố hoặc là góp vốn sản xuất kinh doanh.
Và đồng thời là phải nhanh chóng khi phát hiện các cái thông tin.
Mà nghi ngờ đối tượng lừa đảo lạm dụng tín nhiệm.
Thì phải thông báo ngay đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý.
Nhằm tránh các hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng như hiện nay.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Tuyệt đối không tin tưởng vào các giao dịch mua bán trao đổi.
Khi chưa đủ cơ sở pháp lý.
Cần có biện pháp theo dõi, kiểm tra, bảo quản tài sản của mình.
Tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã phối hợp với các ngành chức năng.
Đồng loạt ra quân tiến hành tổng rà soát, kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, phát hiện gần 3.000 hành vi vi phạm, xử phạt gần 12 tỷ đồng.
Theo báo cáo, thời gian qua, Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đồng loạt ra quân triển khai thực hiện nghiêm túc, cụ thể đã thành lập trên 400 đoàn.
Kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn toàn tỉnh.
Kết quả đã kiểm tra 44.496 lượt, đạt 100% tổng số cơ sở.
Thông qua kiểm tra cũng đã phát hiện 2.649 hành vi vi phạm, xử phạt gần 12 tỷ đồng.
Về vụ cháy, trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 29 vụ cháy làm một người chết.
Thiệt hại hơn 123 tỷ đồng.
Riêng lĩnh vực kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar không đảm bảo.
Các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra 912 lượt, phát hiện 587 hành vi vi phạm, xử phạt 191 trường hợp.
Với tổng số tiền hơn 2 tỷ 700 triệu đồng, ra quyết định tạm đình chỉ 25 cơ sở.
Đình chỉ hoạt động 28 cơ sở, thu hồi 128 giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh đã tiến hành lập 99 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và 97 điểm xây dựng mô hình điểm chữa cháy công cộng trên địa bàn tỉnh.
Ra quân tổng kiểm tra rà soát việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy của Công an Đồng Nai.
Trên toàn tỉnh đã và đang mang lại những hiệu quả thiết thực.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng đã phát huy hiệu quả bốn tại chỗ.
Đặc biệt là người đứng đầu cơ sở, chủ doanh nghiệp đã có sự quan tâm hơn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngày 13 tháng 12, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị đã tổ chức lễ trao thưởng cho 6 cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia bắt đối tượng cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 15 tháng 11, Trần Thanh Luân, 25 tuổi, ngụ xã Tân Khánh Đông.
Thành phố Sa Đéc vào ngân hàng để giả vờ giao dịch, thấy ngân hàng vắng khách.
Luân rút súng giả và bom giả ra khống chế, yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào ba lô.
Với tổng số tiền 1 tỷ 750 triệu đồng.
Khi Luân chưa kịp tẩu thoát thì ông Phan Tấn Đức và anh Lê Nhật Huy.
Là nhân viên bảo vệ của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Đã không ngại nguy hiểm xông vào khống chế đối tượng.
Các nhân viên khác của ngân hàng cũng đã kịp thời hỗ trợ hai người bảo vệ.
Trước sự dũng cảm mưu trí đấu tranh và bắt giữ đối tượng cướp tài sản.
Bộ Công an đã khen thưởng cho ông Đức và anh Huy mỗi người 5 triệu đồng.
Bốn cá nhân còn lại được khen thưởng 3 triệu đồng trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.